Cứ một cái gì gọi là văn hóa được. Con người sản xuất sáng tạo ra văn hóa và chính văn hóa trở thành tác nhân sâu xa bền bỉ nhất để phát triển con người và hoàn thiện nhân cách.
Tương tác biện chứng này cho thấy vai trò của con người và văn hóa đối với phát triển.
Các Marx từng nói, giới tự nhiên là thân thể vô cơ của con người.
Nếu con vật tồn tại trong tự nhiên, lệ thuộc tuyệt đối vào tự nhiên và bản năng sinh tồn thống trị nó.
Thì con người không chỉ tồn tại mà còn có hoạt động sống, có ý thức vượt lên bản năng, nhờ đó có hành động sáng tạo.
Con người không chỉ tồn tại trong tự nhiên mà còn in dấu ấn của mình vào tự nhiên, vừa thích ứng vừa biến đổi.
Tạo ra một tự nhiên thứ hai, đó là lịch sử, xã hội và văn hóa.
Nhờ văn hóa mà con người làm cho tồn tại của sinh vật người trở nên một tồn tại có tính người.
Con người là sản phẩm của hoàn.
Cảnh, nhưng hoàn cảnh sáng tạo ra con người trong chừng mực mà con người sáng tạo, tác động biến đổi trở lại hoàn cảnh.
Xét trên phương diện cá nhân thì sự phong phú của mỗi cá nhân, nhân cách.
Tùy thuộc vào sự phong phú của những mối liên hệ xã hội của nó với xung quanh, với những cá nhân khác, với cộng đồng.
Những luận đề triết học đó gợi mở cho những suy nghĩ liên tưởng của chúng ta về môi trường văn hóa.
Về tính chủ động lịch sử của chủ thể người.
Và nhân cách như một quan hệ liên nhân cách.
Theo đó, cần phải nhìn nhận sự trưởng thành của con người, xét về mặt chất lượng xã hội là sự trưởng thành văn hóa.
Văn hóa tham dự vào quá trình trưởng thành, hoàn thiện nhân cách con người như một nhân tố không thể thiếu.
Trong nhiều định nghĩa về văn hóa, không thể không nhấn mạnh tính khái quát sâu sắc của luận đề cho rằng.
Văn hóa chính là trình độ người trong phát triển.
Hệ giá trị phổ biến và phổ quát của văn hóa.
Là chân thiện mỹ.
Hệ giá trị này cho thấy cấu trúc nội dung của văn hóa là sự gặp gỡ chung đúc của khoa học.
Chân, chân lý với đạo đức, thiện, lòng tốt, sự tử tế, lương thiện và nghệ thuật.
Mỹ, tính thẩm mỹ, thẩm mỹ hóa đời sống.
Cấu trúc này nổi trội ở đời sống tinh thần, thế giới tinh thần và văn hóa tinh thần của con người.
Chân thiện mỹ cũng kết tinh trong văn hóa.
Vật chất, vật thể, bởi những sản phẩm của loại hình văn hóa này cũng chỉ có thể do con người chủ thể sáng tạo ra.
Phải hữu ích, hữu dụng cho đời sống con người.
Nó cũng được định hướng chân thiện mỹ, chi phối các hoạt động tạo tác của con người.
Ngay cả những hiện tượng sự vật thực thể trong tự nhiên mang tính độc đáo, kỳ vĩ do tự nhiên ban tặng cho con người.
Thì cũng chỉ nhờ có cảm xúc của con người, trí tưởng tượng của con người.
Bắt gặp sự cộng hưởng của những cảm quan trí tuệ.
Và đạo đức cùng với những cảm xúc thẩm mỹ của con người tạo ra một năng lực cảm thụ tinh tế mới.
Làm cho đối tượng đó sống động, có tâm hồn, cũng tức là có giá trị.
Sản xuất văn hóa để tiêu dùng văn hóa, tính đa dạng phong phú của nhu cầu tiêu dùng và sự tinh tế.
Những cảm xúc thẩm mỹ tinh tế trong thụ hưởng những sản phẩm lao động.
Sẽ thúc đẩy sản xuất văn hóa cả về loại hình, chất lượng và giá trị.
Trong bản chất và đặc trưng của nó.
Văn hóa mang hệ giá trị chân thiện mỹ, chỉ biểu đạt cái đúng, cái tốt và cái đẹp.
Những gì đối lập với hệ giá trị ấy là đối lập xa lạ với văn hóa.
Cần phải định danh cho nó là phản văn hóa.
Những dục vọng thấp hèn, kích thích bản năng, những hành vi thú tính, phi nhân.
Những thủ đoạn ác độc làm tổn hại xã hội, có nguy cơ làm băng hoại, suy đồi đạo đức.
Làm tha hóa nhân cách, chỉ có thể gọi đúng tên của nó.
Là những phản văn hóa.
Những nội dung trên trong tiếp cận văn hóa từ mối quan hệ chủ thể, hoạt động và giá trị.
Cũng như biện chứng giữa hoàn cảnh và con người là cơ sở xác lập mối quan hệ giữa môi trường văn hóa.
Với nhân cách văn hóa. Có thể đi tới một số hệ luận căn bản sau.
Không có chủ thể và hoạt động của chủ thể là con người và loài người.
Không thể có văn hóa với tư cách là sản phẩm và giá.
Trị. Nếu hoạt động là con đường.
Và phương thức để sản xuất ra văn hóa.
Thì bản chất chân thiện mỹ của văn hóa đòi hỏi tính định hướng của hoạt động.
Nói cách khác, hoạt động để sản xuất ra văn hóa phải có tính lựa chọn.
Văn hóa quy định tính chất và mục đích của hoạt động.
Không phải mọi hoạt động bất kỳ đều là hoạt động văn hóa.
Chỉ những hoạt động nào hướng tới cái tốt, cái đẹp, thỏa mãn các tiêu chí tiến bộ.
Góp phần tạo nên và thúc đẩy phát triển.
Thì những hoạt động ấy mới được gọi là hoạt động văn hóa.
Mới sản xuất ra văn hóa.
Trước hết và nổi bật là hoạt động lao động sản xuất vật chất.
Và hoạt động sản xuất các giá trị tinh thần.
Văn hóa, đặc biệt là văn hóa tinh thần.
Không chỉ là kết quả hoạt động của con người và cộng đồng người được định hướng.
Được lựa chọn mà hoạt động còn phải thể hiện đặc tính sáng tạo.
Sáng tạo xa lạ với sự mô phỏng, bắt chước, dập khuôn.
Sáng tạo văn hóa là thước đo nội lực của chủ thể.
Làm cho chủ thể.
Và những sản phẩm tạo ra thực sự là một bản ngã.
Có cá tính riêng, có cốt cách riêng.
Không phải là bản sao từ chủ thể khác, từ những thực thể khác.
Nhờ năng lực và cao hơn là bản lĩnh sáng tạo.
Mà văn hóa là đa dạng và thống nhất của những khác biệt.
Chứ không biến thành đồng nhất, đơn nhất.
Trong hội nhập quốc tế về văn hóa.
Tiếp biến văn hóa để phát triển.
Chứ không rơi vào tình trạng tự đánh mất chính mình.
Văn hóa như một tấm căn cước, giấy thông hành.
Tấm gương phản chiếu tâm hồn trí tuệ, đạo đức thẩm mỹ.
Thuộc về thế giới tinh thần của một dân tộc.
Để dân tộc đó hội nhập vào thế giới nhân loại.
Bản sắc văn hóa dân tộc là sự hội tụ và kết tinh.
Những giá trị đặc sắc, ưu tú nhất của dân tộc.
Những giá trị tinh hoa chắt lọc từ truyền thống làm nên bản sắc.
Nhờ đó, lịch sử dân tộc chính là lịch sử văn hóa của dân tộc ấy.
Là văn hóa tinh thần.
Nội lực phát triển dân tộc trong thế giới toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế.
Tùy thuộc một phần lớn vào bản sắc văn hóa.
Suy đến cùng.
Văn hóa vừa hiện hữu vừa tiềm tàng sức mạnh của một dân tộc.
Vừa tỏ rõ cội nguồn lịch sử, truyền thống.
Vừa biểu hiện trình độ phát triển trong thực tại.
Cũng như tiềm năng tinh thần của dân tộc.
Văn hóa thực sự là một chỉ báo tổng hợp cho thấy.
Sức sống, xu hướng và triển vọng của dân tộc.
Phát triển bền vững của một đất nước, một dân tộc.
Phải là sự phát triển cân đối, hài hòa các lĩnh vực.
Kinh tế, chính trị, xã hội, văn hóa và môi trường.
Thực chất sâu xa của phát triển bền vững là phát triển bền vững con người.
Bảo đảm an sinh, an ninh và an toàn cho cuộc sống của con người.
Từ cá nhân đến toàn thể cộng đồng.
Từ rất sớm, Hồ Chí Minh đã.

Văn hóa không ở bên ngoài mà ở trong kinh tế và chính trị.
Văn hóa soi đường cho quốc dân đi.
Xã hội xã hội chủ nghĩa là một xã hội văn hóa cao.
Muốn xây dựng chủ nghĩa xã hội, trước hết phải có con người xã hội chủ nghĩa.
Thực hành dân chủ rộng rãi là chiếc chìa khóa vạn năng để giải quyết mọi khó khăn.
Đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết. Thành công, thành công, đại thành công.
Đó là động lực, là bí quyết của phát triển.
Đem văn hóa mà chữa.
Thói phù hoa xa xỉ, quan liêu tham nhũng.
Người còn nhấn mạnh, chính trị nghĩ rộng ra cũng là văn hóa và văn hóa nghĩ sâu xa cũng là chính trị.
Một trong những quan điểm cơ bản thể hiện đậm nét mối quan hệ giữa văn hóa và con người được Đảng ta xác định là phát triển văn hóa vì sự hoàn thiện nhân cách con người và xây dựng con người để phát triển văn hóa.
Có thể nói, con người là giá trị của mọi.
Giá trị văn hóa.
Sự phát triển hoàn thiện nhân cách con người là mục đích, mục tiêu cao nhất mà xây dựng và phát triển văn hóa phải đạt tới.
Toàn bộ nền văn hóa cũng như từng phương diện hợp thành văn hóa, từ nội dung đến loại hình văn hóa đều hướng vào mục đích, mục tiêu đó.
Xây dựng con người, phát triển con người, hoàn thiện nhân cách.
Công nghiệp văn hóa được nhận thức về lý luận và giải quyết trong thực tiễn cũng theo định hướng đó.
Đó là định hướng nhân văn, định hướng phát triển vì con người, cho con người.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần đầu bài Công nghiệp văn hóa đối với phát triển bền vững đất nước của giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo, bài đăng trên tạp chí Lý luận Chính trị.
Chương trình xin tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.